Trên thế giới ghi nhận có tổng cộng gần 17,5 triệu ca nhiễm bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Và một thông tin vui, Australia đã thử nghiệm thành công giai đoạn 1 vaccine phòng COVID-19 trên người.
Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tính đến sáng nay, thế giới ghi nhận tổng cộng 17.453.208 ca nhiễm COVID-19.
Trong đó có 675.760 ca tử vong.
Số bệnh nhân bình phục là 10 925 63 người.
Mỹ đang là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nhất bởi dịch COVID-19.
Với 4.634.577 ca nhiễm và 155.284 ca tử vong.
Bang Florida có số ca tử vong cao nhất trong ngày, 253 ca.
Các trường công lập ở thủ đô Washington sẽ mở cửa vào mùa thu này với việc học trực tuyến toàn thời gian.
Còn tại Brazil, đệ nhất phu nhân nước này, bà Michelle Bolsonaro đã dương tính.
Với virus SARS CoV 2.
Trong 24 giờ qua, Brazil ghi nhận thêm 57.837 ca nhiễm COVID-19 và 1.129 ca tử vong, đứng thứ hai thế giới.
Tại châu Á, trong ngày 30 tháng 7, Trung Quốc đại lục ghi nhận thêm 127 ca nhiễm mới.
Trong đó có 123 ca lây nhiễm trong nước và không có thêm ca tử vong nào.
Làn sóng dịch bệnh tại châu Phi đang gia tăng mạnh mẽ sau khi nhiều quốc gia nới lỏng các biện pháp hạn chế và giới nghiêm.
Nam Phi là quốc gia bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất.
Với tổng cộng 471.123 ca nhiễm và 7.497 ca tử vong.